Quý vị, các đồng chí và các bạn, hành trình đi tìm sự thật đứng đằng sau vụ tai nạn giao thông kỳ lạ của các chiến sĩ công an huyện Đức Phổ.